Tại thành phố Đà Nẵng, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị phổ biến các kết quả làm việc lần 2 của đoàn thanh tra Ủy ban châu Âu về khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, diễn ra vào nửa đầu tháng 11 vừa qua.
Từ ngày 19 tháng 12 năm 2019, Ủy ban châu Âu có công thư thông báo ý kiến đối với các nội dung đã kiểm tra tại Việt Nam.
Theo đó, đoàn thanh tra EC khẳng định Việt Nam đã có nhiều tiến bộ so với đợt kiểm tra lần 1 vào tháng 5 năm 2018.
Bước đầu đã tiến hành triển khai thực hiện luật thủy sản và các văn bản hướng dẫn luật trên thực tế, cải thiện đáng kể trong công tác theo dõi, kiểm soát, giám sát tàu cá, nỗ lực triển khai lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá.
Đưa ra quy định và thực hiện đánh dấu tàu cá theo khuyến nghị của EC để kiểm soát tàu cá hoạt động trên biển.
Tuy nhiên, EC khẳng định, chừng nào Việt Nam chưa giải quyết được vấn đề tàu cá của Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài, thì Ủy ban châu Âu sẽ không rút thẻ vàng.
Đoàn thanh tra EC sẽ sang Việt Nam để kiểm tra tình hình triển khai các khuyến nghị của EC về khai thác IUU trong 6 tháng tới.